các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Hiện trường. Tại đây, công an thu giữ 3 vỏ đạn, một đầu đạn, một lưỡi dao bằng kim loại, 5 bình ga loại 12 kg. Bước đầu cơ quan công an xác định được một số đối tượng tham gia vụ nổ súng.
Truy sát người dân và đang tiếp tục điều tra truy bắt các đối tượng có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước cho biết đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi trong vụ án giết người.
Xảy ra tại thôn Đăng Lang, xã Đắc Nhau, huyện Bù Đăng.
Tỉnh Bình Phước.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 16 h ngày 14 tháng 7, Điểu Long sinh ngày 24 tháng 6 năm 2000.
Trú tại xã Đắc Nhau, huyện Bù Đăng đã cãi nhau với cha ruột là ông Điểu Thon.
Long bực tức dùng chân đạp vào bụng ông Thon và đẩy ông Thon ngã xuống đất.
Mâu thuẫn dừng lại khi được người nhà can ngăn.
Tuy nhiên một lúc sau ông Thon kêu đau bụng và được người nhà đưa đi cấp cứu.
Cho đến khoảng 19 giờ cùng ngày thì ông Thon tử vong.
Nguyên nhân xác định là do ông Thon bị.
Vỡ ruột gây nhiễm trùng, nhiễm độc, suy đa tạng dẫn đến tử vong.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bù Đăng đã ghi lời khai của đối tượng Điều Long.
Cùng với những người có liên quan để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Thời gian vừa qua, tình hình trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Bắc Giang có diễn biến phức tạp.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi xảo quyệt.
Các đối tượng thường xuyên di chuyển bằng xe máy, đóng giả làm người mua nông sản.
Sau đó giả vờ hỏi thăm nhằm chọn mục tiêu để ra tay trộm cắp tài sản.
Gia đình bà Diệp Thị Đảm ở xã Hương Sơn, huyện Lạng Giang là một trong những mục tiêu mà các đối tượng nhắm tới.
Lợi dụng lúc gia đình bà Đảm đi vắng, kẻ gian đã cậy cửa nhà trộm cắp tiền vàng với tổng giá trị tài sản khoảng 100 triệu đồng.
Không chỉ gia đình bà Đảm mà thời gian qua, tại các vùng nông thôn.
Nhiều vụ trộm cắp tài sản với phương thức thủ đoạn mới xảy ra đã gây bức xúc cho nhân dân.
Trước tình hình trên, Phòng Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với Công an huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang xác lập chuyên án để đấu tranh làm rõ.
Quá trình điều tra xác minh, ban chuyên án bắt khẩn cấp hai đối tượng Nguyễn Thị Minh và Nguyễn Thị Khuyên cùng chú tại huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Khi hai đối tượng này vừa thực hiện hành vi trộm cắp tại một gia đình ở huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng Khuyên đã có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản, còn 94 tháng tù chưa chấp hành hình phạt do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng công an làm rõ từ giữa năm 2018 đến nay, hai đối tượng còn gây nhiều vụ trộm khác ở các huyện Yên Dũng, Việt Yên, Lạng Giang của tỉnh Bắc Giang.
Với tổng giá trị tài sản khoảng 500 triệu đồng.
Các đối tượng còn khai nhận đã nhiều lần thực hiện hành vi trộm cắp tại tỉnh Vĩnh Phúc, huyện Sóc Sơn, Hà Nội, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh. Em ngủ dạ.

Để đấu tranh có hiệu quả với tội phạm trộm cắp tài sản, ngoài vai trò của lực lượng công an thì mỗi người dân cần nêu cao ý thức bảo vệ tài sản của mình. Khi phát.
Các đối tượng nghi vấn cần kịp thời cung cấp thông tin để cơ quan công an nhanh chóng bắt giữ thủ phạm, góp phần giữ vững an ninh trật tự tại địa phương.
Vào sáng ngày hôm nay tại khu núi Kim Thái, phường An Tây, thành phố Huế đã xảy ra một vụ cháy rừng có quy mô lớn, gây thiệt hại lớn về diện tích rừng trồng của công ty lâm nghiệp Tiền Phong.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an Thừa Thiên Huế đã nhanh chóng huy động hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ và phương tiện phối hợp với các đơn vị chức năng khống chế hoàn toàn đám cháy.
Thông tin ban đầu, vụ cháy bùng phát vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay từ một đám cháy nhỏ ban đầu do gặp thời tiết khô hanh lâu ngày và gió lớn, cộng thêm thảm thực bì dày dưới tán rừng, khiến cho ngọn lửa lan rất nhanh, thiêu rụi nhiều hecta rừng trồng có tuổi đời khoảng 30 năm tuổi trở lên.
Ngay khi nhận được thông tin, hơn 100 lượt phương tiện cùng hơn 350 cán bộ chiến sĩ lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an thành phố Huế, cảnh sát cơ động phối hợp với các lực lượng chức năng và nhân dân nhanh chóng có mặt dập lửa.
Cho đến khoảng 15 giờ cùng ngày, vụ cháy hoàn toàn đã được khống chế, kịp thời ngăn chặn không để cháy rộng cháy lan ra 60 hộ dân ở xung quanh và ngôi chùa nhiều năm tuổi Thiền Tôn. Hiện lực lượng chức năng đang vào cuộc điều tra vụ việc và làm rõ nguyên nhân thiệt hại do các vụ cháy gây ra.
Theo thông tin ban đầu, nghi vấn của vụ cháy rừng nêu trên là do người dân đi thăm mộ đốt nhang gây nên.
Vâng, thưa quý vị, như vậy là lại thêm một vụ cháy rừng nữa khiến cho điệp khúc cháy rừng, rừng cháy rồi lại cháy rừng dường như đang lặp đi lặp lại trong những tháng gần đây.
Và cứ sau những vụ cháy rừng như vậy thì nhiều vạt rừng đã bị lửa thiêu rụi, đẩy biết bao hộ gia đình vốn dĩ cuộc sống chỉ dựa vào kinh tế rừng đang rơi vào tình cảnh trắng tay.

Câu chuyện được chúng tôi phản ánh tại tỉnh Quảng Ngãi, địa phương hiện nay đã có trên 163 hecta rừng bị lửa thiêu rụi trong mùa khô năm nay.
Những gì còn sót lại trên cánh rừng 1 hecta cây keo 2 năm tuổi của ông Sáu.
Lửa đã thiêu rụi đi mọi thứ.
Gia đình ông Sáu đã mất cả trăm triệu đồng khi rừng đã bị lửa thiêu rụi.
Công sức đã bỏ quá nhiều.
Mà giờ coi như cây đã hơn năm rồi mà vẫn.
Coi như là cháu hoàn toàn như thế.
Thì gia đình rất buồn và đau khổ.
Những cánh rừng không còn giữ được màu xanh.
Sự bất cẩn, chủ quan khi sử dụng lửa của người dân đã gây ra hàng loạt vụ cháy, đẩy nhiều hộ gia đình sống dựa vào nguồn lợi từ rừng rơi vào cảnh trắng tay.
Tính từ đầu năm đến nay, Quảng Ngãi đã xảy ra tới 39 vụ cháy rừng, thiêu rụi hơn 163 hecta rừng, gây thiệt hại về kinh tế.
Lên tới 16 tỷ đồng.
Ở đây á, thì bây giờ mà cái cháy rừng á là dân ở Nam bữa nay là nói về cháy rừng á, là họ rất sợ.
Sợ là sao cái tài sản của họ bây giờ để hết ngoài rừng ngoài núi rồi.
Nó rõ ràng là bây giờ bón 1 hectare cây kiếm 100 triệu bạc thì năm ba năm.
Mà 100 triệu bạc đó thì họ phải bỏ ra là 30-40 triệu để làm thế kia thế nọ.
Cho nên bây giờ nó thiệt hại như vậy thì thấy mức độ thiệt hại cũng tương đối lớn.
Khi mà cháy thì nó sẽ dẫn đến là thiệt hại.
Thứ nhất là thiệt hại về cái tài sản của người dân.
Thứ hai nữa là ảnh hưởng đến tính mạng của người dân nữa.
Ở kiểm lâm địa bàn thì phối hợp với ủy ban xã.
Rồi chính quyền địa phương đi tổ chức đi tuần tra kiểm tra.
Phát hiện những khu vực rừng mà dễ cháy.
Mà có bố cho những người dân biết cảnh báo những khu vực đó là rất là dễ cháy.
Gây ra cháy rừng thì bà con nên sử dụng lửa rất là cẩn thận.
Lửa trong rừng vẫn đang là một ẩn họa giữa mùa khô.
Sẽ còn nhiều hộ trồng rừng bị thiệt hại, trắng tay sau cháy rừng.
Khi mà ý thức về ngừa lửa trong phòng chống cháy rừng vẫn chưa được nhiều người coi trọng.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam trong nhịp sống.
Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội.
Kính thưa quý vị và các bạn, bản tin nhịp sống 24/7 hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn xem những thông tin vừa mới cập nhật.
Trên các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, xã hội ở phía Nam.
Và như thường lệ, xin mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức nổi bật trong 24.
Tháng 7, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Dương.
Đang làm rõ nguyên nhân cũng như thiệt hại do vụ cháy gây ra xảy.
Tại một xưởng mút xốp trên địa bàn phường Uyên Hưng, thị xã Tân Uyên.
Khoảng 12 giờ, công nhân làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Hưng Sương Việt Nam.
Khu phố 7, phường Uyên Hưng, thị xã Tân Uyên phát hiện lửa bùng phát.
Nhiều người đã tìm cách dập lửa nhưng do bên trong chứa nhiều vật liệu dễ cháy.
Nên công tác chữa cháy tại chỗ gặp nhiều khó khăn.
Ngọn lửa bùng phát dữ dội và lan ra trên diện rộng.
Hàng trăm công nhân của công ty phải sơ tán ra ngoài.
Nhận được tin báo cháy, hơn 10 xe chữa cháy.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương.
Có mặt khống chế ngọn lửa, không có thiệt hại về người.
Nhưng vụ hỏa hoạn đã khiến hơn 1.000 m hai nhà xưởng bị đổ sập.
Nhiều hàng hóa bị thiêu rụi, một xe tải đậu trong công ty bị cháy xém.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Khoảng 8 giờ sáng nay ngày 20 tháng 7.
Trên quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn phường Bình Tân, tp Hcm.
Xảy ra vụ va chạm giao thông giữa xe container và xe ô tô 4 chỗ.
Gây cho ùn xe nghiêm trọng.
Thời điểm trên, xe container biển số 71C bốn.
Chạy trên quốc lộ 1 hướng từ An Lạc về An Sương.
Khi vượt qua cầu vượt Gò Mây thì xảy ra va chạm với ô tô 4 chỗ.
Biển số 51G 04217 chạy cùng chiều.
Cú tông mạnh làm ô tô 4 chỗ bị hút văng vào giải phân cách cứng giữa đường.
Hiện trường vụ tai nạn nằm chắn hết làn đường ô tô.
Gây ủng ứ kẹt xe nghiêm trọng nhiều km trên quốc lộ 1 hướng về An Sương.
May mắn là vụ tai nạn không gây thương vong về người.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định.
Khoảng 13 giờ chiều nay ngày 20 tháng 7.
Trên đường Kha Vạn Cân, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Xảy ra vụ va chạm giao thông giữa nghiêm trọng làm cho một người tử vong.
Thời điểm trên, xe bồn biển số 67C.
đang đi trên đường Kha Vạn.

Lộ với đường số 2 phường Linh Đông, quận Thủ Đức, tp hcm.
thì xảy ra vai trạm với xe máy biển số bảy mươi bảy ad một nghìn một trăm mười tám
Do một người phụ nữ cầm lái.
Hậu quả là người phụ nữ cùng xe máy bị xe bồn cuốn vào gầm.
Nạn nhân tử vong tại chỗ.
Công an quận Thủ Đức sau đó có mặt xử lý hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Đến hơn 15 h 30 phút cùng ngày, vụ việc mới được xử lý xong.
Sáng ngày 20 tháng 7, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt.
Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ hưởng ứng ra quân tổng kiểm soát.
Xe ô tô chở khách, ô tô vận tải và xe mô tô trên địa bàn.
Và sau 5 ngày thí điểm, tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn đã có những chuyển biến tích cực.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp hcm cho biết.
Kế hoạch cao điểm lần này là thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Công an.
Cục Cảnh sát giao thông và Công an thành phố.
Nhằm tổng kiểm soát các loại xe trên cả nước.
Trong đó chủ yếu là xe khách, xe container và mô tô.
Với 8 hành vi vi phạm chính như vi phạm nồng độ cồn, ma túy, lưu thông.
Lấn tuyến, không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định.
tính từ ngày mười năm tháng bảy đến ngày mười chín tháng bảy
Cảnh sát giao thông toàn phòng đã tiến hành tổng kiểm soát.
Hơn 3.500 trường hợp, lập biên bản hơn 2.400 trường hợp.
Tạm giữ 12 xe ô tô, 261 xe mô tô.
Trong đó hơn 1.900 trường hợp đã thực hiện quyết định xử phạt.
Nộp vào kho bạc nhà nước hơn 1 tỷ 500 triệu đồng.
Một trường hợp nộp phạt tại chỗ, thu về gần 385 triệu đồng.
Như vậy, chỉ mới 5 ngày thực hiện.
Nhưng cao điểm tổng kiểm soát đã mang lại hiệu quả tích cực.
Đơn cử 5 ngày của toàn thành phố chỉ có 3 vụ tai nạn giao thông.
Từ rất nghiêm trọng trở lên, giảm 12 vụ so với cùng kỳ năm ngoái.
Đây là một tín hiệu đáng mừng.
Phòng cảnh sát giao thông cũng cho biết, song song với đợt cao điểm này.
Vẫn đang duy trì cao điểm kiểm tra nồng độ cồn và ma túy.
Với các loại xe trên nhằm đạt hiệu quả tối đa trong kéo giảm tai nạn giao thông.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn nhiều chung cư cũ.
Mặc dù đã được cảnh báo nguy hiểm từ rất lâu.
Nhưng nhiều hộ dân vẫn chưa chịu di dời.
Và tiềm ẩn nhiều nguy cơ không an toàn và ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Do đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã làm việc với các địa phương.
Về tiến độ cải tạo sửa chữa chung cư cũ thay thế cho chung cư mới.
Điển hình trên địa bàn quận 1 hiện có 86 chung cư xây dựng trước năm 1975.
Trong đó có 3 chung cư xuống cấp nguy cơ sụp đổ.
Nhưng về tiến độ thực hiện chỉ có một chung cư.
Ở số 100 Cô Giang đã tháo dỡ và đang triển khai dự án.
Mặc dù việc cảnh báo các chung cư cấp D nguy hiểm đưa ra từ năm 2000.
Nhưng đến nay chung cư 155, 157 Bùi Viện vẫn còn 10 hộ dân không chịu di dời.
Khó khăn chính là do quỹ nhà bố trí tái định cư quận 1 không còn.
Muốn bố trí người dân thì phải đưa về khu tái định cư Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh.
Để giải quyết được thì phải tìm phương án hỗ trợ tiền hàng tháng cho người dân.
Cũng tại quận 1, hiện lô E chung cư 518 Võ Văn Kiệt mới xây dựng 20 năm đã bị lún nghiêng.
Và địa phương cũng đưa vào danh sách để sớm đẩy nhanh tiến độ cải tạo.
Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo các sở ngành phối hợp địa phương đẩy nhanh tiến độ.
Các dự án chung cư cũ, đặc biệt là những chung cư cấp D và đã triển khai di dời người dân.
Ủy ban nhân dân quận 1 cũng đưa ra cam kết chấm dứt việc người dân sống trong chung cư nguy hiểm.
dự kiến trước ngày một tháng mười năm hai nghìn mười chín
Thưa quý vị, tại hội nghị tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết.
Tại các tỉnh phía Nam năm 2019, Cục Quản lý Khám Chữa bệnh Bộ Y tế cho biết.
Từ đầu năm đến nay, cả nước có hơn 96.000 ca mắc sốt xuất huyết.
Tăng 3,2 lần so với cùng kỳ năm 2018 và đã có 11 ca tử vong.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh là một trong những tỉnh có số ca mắc sốt xuất huyết nhiều nhất.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh với hơn 27.000 ca, 5 ca tử vong.
Tiếp theo là Khánh Hòa gần 6.800 ca, một ca tử vong.
Đồng Nai 5.600 ca, Bình Dương gần 5.000 ca, một ca tử vong.
Qua phân lập tuyếp virus gây bệnh D1, D2, D3 và D4 cho thấy rõ.
Tuyếp D2 chiếm đến 50%, tiếp theo là tuyếp D1 chiếm 27%.
Cũng theo Cục Quản lý Khám chữa bệnh, năm nào xuất hiện bệnh nhân mắc sốt xuất huyết tuyếp D2 nhiều.
Thì năm đó số ca bệnh sẽ tăng và nặng.
Do vậy, Cục đề nghị các tỉnh tăng cường tập huấn cho tuyến dưới về dấu hiệu bệnh nặng sốt xuất huyết.
Nếu cơ sở y tế nhận thấy trẻ bệnh nặng quá khả năng điều trị thì chuyển tuyến trên.
Tuy nhiên, nếu đánh giá sẽ nguy hiểm trên đường chuyển viện thì phải tham vấn tuyến trên để điều trị tại chỗ.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cũng đánh giá.
Dịch sốt xuất huyết gia tăng có nguy cơ lan rộng, nhất là khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Bộ trưởng chỉ đạo ngành y tế ưu tiên số 1 là giám sát dịch bệnh.
Có hệ thống báo cáo ca bệnh tốt, có số liệu dự báo số ca mắc trung bình, số ca tử vong hàng năm.
Tuyếp virus lưu hành cao để chuẩn bị nhân vật lực chống dịch.
Xác định ổ dịch nhỏ lớn để xử lý, diệt lăng quăng và phun thuốc diệt mũi trên diện rộng.
Bộ trưởng cũng yêu cầu các cơ sở y tế tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo tổ chức ngay chiến dịch diệt lăng quăng, diệt mũi.
Thưa quý vị, theo thống kê của Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Tính đến giữa tháng 7 năm 2019 đã có hơn 3.000 khách hàng trên địa bàn thành phố.
Lắp đặt điện mặt trời trên mái nhà và đây là xu hướng của nhiều người.
Trong việc thực hiện tiết kiệm chi phí sử dụng điện.
Với hơn 3.000 khách hàng đã lắp đặt điện mặt trời trên mái nhà.
Với công suất lắp đặt 37,61 MWp.
Trong đó có hơn 2.800 khách hàng nối lưới và đăng ký bán lại phần điện dư cho ngành điện.
Tổng số tiền Tổng công ty Điện lực tp hcm đã thanh toán cho khách hàng là hơn 3 tỷ đồng.
Hiện có 20 đơn vị thuộc Tổng công ty Điện lực Tp hcm hoàn tất lắp đặt hệ thống điện mặt trời nối lưới.
Tại trụ sở, tổng công suất lắp đặt 1,227 MWp.
Các đơn vị khác đang lắp với tổng công suất ước tính 4,23 MWp.
Dự kiến đưa vào vận hành trong năm nay.
Theo báo cáo đánh giá của Ngân hàng Thế giới.
Tiềm năng điện mặt trời trên địa bàn tp hcm ước tính khoảng 6.300 MW.
Tuy nhiên, hiện nguồn điện mặt trời thành phố đang khai thác mới đạt 30% tiềm năng.
Do nhu cầu sử dụng điện của người dân ngày càng tăng cao.
Tuy nhiên vẫn còn khó khăn hiện nay.
Chưa có chính sách hỗ trợ về vốn vay và chi phí lắp đặt điện mặt trời.
Đây là rào cản khiến các hộ dân chưa thể tiếp cận điện mặt trời dễ dàng.
Thưa quý vị, sáng ngày 19 tháng 7.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã tổ chức gặp mặt truyền thống các thế hệ cán bộ chiến sĩ.
Nhân kỷ niệm 5 năm ngày thành lập trung đoàn.
hai mươi năm tháng bảy năm hai nghìn mười bốn
hai mươi năm tháng bảy năm hai nghìn mười bốn
Tháng 7 năm 2019.
Năm qua, vượt lên những khó khăn thách thức.
Cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc.
Không ngại gian khổ, hy sinh, đoàn kết, thống nhất.
Xây dựng đơn vị giữ vững tổ chức kỷ luật.
Luôn đảm bảo tính chất cơ động, chiến đấu cao.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ.
Trung đoàn đã triển khai hàng nghìn lượt cán bộ chiến sĩ hành quân.
Thực hiện các nhiệm vụ thường xuyên đột xuất được cấp trên giao.
Tăng cường cán bộ chiến sĩ tham gia tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông tại các lễ hội.
Các ngày lễ Tết ở các địa bàn đơn vị phụ trách.
Tích cực tham gia chữa cháy, cứu hộ, cứu nạn, phòng chống bão lụt.
Tại buổi gặp mặt, Trung tướng Phạm Quốc Cương.
Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã trao bằng khen của Bộ Công an.
Tặng tập thể Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Đông Bắc và 7 cá nhân.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tặng giấy khen cho 3 tập thể.
Cá nhân có thành tích xuất sắc.
Sáng nay tại huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức lễ công bố quyết định.
Thành lập tiểu đoàn cảnh sát cơ động đặc nhiệm.
Thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ.
Thực hiện theo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Ngày 26 tháng 6 năm 2000.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động ban hành quyết định.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Và tổ chức bộ máy của tiểu đoàn cảnh sát cơ động đặc nhiệm.
Tại Phú Quốc với dự kiến trên 400 cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện chức năng nhiệm vụ chính trị.
Là sẵn sàng chiến đấu cao, cơ động nhanh.
Để ngăn chặn chấn áp kịp thời các loại tội phạm khủng bố.
Không tặc, bắt cóc con tin và các loại tội phạm nguy hiểm khác.
Tổ chức tuần tra kiểm soát hành vi vi phạm pháp luật.
Về an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Tham gia cứu nạn phòng chống thiên tai, hỏa hoạn.
Phát biểu tại lễ công bố.
Trung tướng Phạm Quốc Cương, Tư lệnh Cảnh sát cơ động nhấn mạnh.
Trong bối cảnh toàn lực lượng công an nhân dân.
Đang thực hiện tinh gọn bộ máy.
Thì việc tổ chức lại, nâng cấp từ một mô hình cấp đội.
Lên thành tiểu đoàn cảnh sát cơ động đặc nhiệm.
Thể hiện sự tin tưởng, quan tâm đặc biệt.
Của Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an với Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đây là niềm tự hào, song cũng là trách nhiệm lớn lao.
Mà Đảng, Nhà nước và Bộ Công an giao phó.
Trung tướng Phạm Quốc Cương đề nghị.
Phú Quốc được xác định là đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Nên nhiệm vụ bảo đảm an ninh chính trị tại đây vô cùng quan trọng.
Vì vậy đơn vị phải nhanh chóng ổn định tổ chức.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, tăng cường rèn cán, luyện quân.
Xây dựng đơn vị có kỷ luật kỷ cương.
Lập nhiều chiến công mới, thành tích mới.
Trên mặt trận bảo vệ bình yên cho nhân dân trên huyện đảo Phú Quốc.
Đẩy mạnh hiệu quả công tác kiểm tra nhân hộ khẩu.
Đăng ký quản lý cư trú.
Là một trong những biện pháp quan trọng trong công tác công an.
Để giúp cho lực lượng công an cơ sở nắm chắc tình hình địa bàn.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh với các loại tội phạm.
Tuy nhiên trong thực tế tại nhiều địa phương.
Cùng với sự phát triển không ngừng của kinh tế xã hội.
Hoạt động của các loại tội phạm diễn biến phức tạp.
Sự di biến động lớn về nhân hộ khẩu.
Gây ra những khó khăn tác động trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhiệm vụ được giao cho đội ngũ cảnh sát khu vực.
Bởi thế cũng nặng nề hơn rất nhiều.
Ghi nhận tại tỉnh Quảng Ninh.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Được phân bố 20 phường, 167 khu phố, gần 1.500 tổ dân.
Số nhân khẩu thường trú trên địa bàn là hơn 270.000 người.
Tuy nhiên cũng là địa phương đang rất phát triển về kinh tế xã hội.
Đặc biệt là du lịch.
nên lượng người đến lưu trú.
Tạm trú tại thành phố có lúc lên tới 700.000 người.
Thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Đội ngũ cảnh sát khu vực tại các phường.
Là lực lượng trực tiếp tiến hành rà soát, kiểm tra nhân hộ khẩu.
Và nắm chắc các di biến động.
Thế nhưng trong thực tế, do thiếu biên chế.
Nên công tác quản lý cư trú của cảnh sát khu vực gặp nhiều khó khăn.
Theo tôi nghĩ là cũng lên đề xuất là mỗi cảnh sát khu vực.
Phụ trách nó ít nhân hộ khẩu hơn.
Thì có thời gian nắm bắt được tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Và cái quan trọng nhất là nắm bắt được các đối tượng trọng điểm.
Nơi khác đến mình trao đổi.
Đơn giản nhất là có các nhóm đến đăng ký tạm trú.
Mình quản lý nhiều việc quá.
Mình không đến người ta không kiểm tra được kịp thời.
Dẫn đến việc các đối tượng ở đây hàng năm.
Mình không biết, cũng là cái lỗi của cảnh sát khu vực.
Phường Bạch Đằng, địa bàn trung tâm của thành phố Hạ Long.
Với sự phát triển nhanh chóng về thương mại du lịch.
Không chỉ khách du lịch trong nước và cả khách nước ngoài.
Cũng tập trung tại đây rất đông.
Mỗi năm có khoảng hơn 100.000.
Người nước ngoài tạm trú trên địa bàn phường.
Công tác nắm tình hình, quản lý cư trú.
Càng khó khăn hơn.
Khi mà lực lượng cảnh sát khu vực mỏng.
Chưa thể bám nắm được hết địa bàn.
Trong khi đó, đội ngũ cảnh sát khu vực.
Cũng phải đảm nhiệm rất nhiều nhiệm vụ khác.
Song song với công tác kiểm tra nhân hộ khẩu.
Do cái hiện tại cái lực lượng mỏng cho nên là cảnh sát khu vực ngoài cái việc mà xuống dân.
cho nên là cảnh sát khu vực

Nắm hộ nắm người.
Quản lý cư trú, quản lý.
Ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Ngoài ra cảnh sát khu vực còn thực hiện.
Rất nhiều các công tác khác.
Tôi nói ví dụ như là cảnh sát khu vực.
Tham gia thì bảo vệ coi như các sự kiện này.
Tham gia làm trật tự.
An toàn giao thông này.
Cảnh sát khu vực coi như tham gia.
Phối hợp với các lực lượng khác.
Trong công tác xác minh rồi.
Khám xét, bắt giữ, xử lý đối tượng.
Trước những khó khăn gặp phải.
tháng mười năm hai nghìn mười tám
Công an thành phố Hạ Long.
Bắt đầu bố trí sắp xếp kiện toàn lại.
Nâng cao chất lượng đội ngũ cảnh sát khu vực.
Tăng cường bổ sung cán bộ chiến sĩ xuống cơ sở.
Bước đầu đáp ứng được yêu cầu công tác đặt ra.
Tinh thần quán triệt.
Là công tác nắm quản lý nhân hộ khẩu.
Phải được tiến hành tới từng hộ từng người.
Không bỏ lọt địa bàn.
Phải chủ động phát hiện kịp thời.
Mọi biểu hiện nghi vấn, phòng ngừa hiệu quả.
Phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Từ cơ sở.
Qua các cuộc.
Mà lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Và chúng tôi đã tham mưu cho các cấp.
Tiến hành hàng năm.
Nhất là vào tháng này.
Thì tất cả nhân dân đều ghi nhận.
Và đánh giá rất cao lực lượng cảnh sát.
Một là đã gần dân hơn.
Hay là nắm được thông tin.
Về người, về hộ tốt hơn.
Và đã thực tế xuống.
Từng hộ dân để kiểm tra.
Và đánh giá cả trách nhiệm của người.
Lãnh đạo chỉ huy.
Chẳng hạn như của công an thành phố chúng tôi cũng vậy.
Vào cả chỉ huy của công an các phường.
Sau khi nghị quyết chuyên đề.
Về nâng cao kiện toàn đội ngũ.
Chất lượng cảnh sát khu vực.
Được công an thành phố Hạ Long triển khai thực hiện.
Bước đầu đã có những chuyển biến rõ nét.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt là nhiều địa bàn phức tạp.
Về an ninh trật tự đã được dần ổn định.
Những vụ việc phát sinh từ cơ sở.
Cũng được giải quyết ngay từ lúc ban đầu.
Và quan trọng nhất là công tác nắm địa bàn.
Điều tra cơ bản đã được nâng lên rõ rệt.
Từ đó giúp lực lượng công an.
Chủ động phát hiện, đấu tranh rất hiệu quả với các.
Loại tội phạm, trong đó có tội phạm nước ngoài.
trong đó có tội phạm nước ngoài

Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Ninh.
Và công an thành phố Hạ Long.
Đồng loạt tiến hành kiểm tra, khám xét.
Và phát hiện bắt giữ 22 đối tượng người Trung Quốc.
Cùng nhiều phương tiện thiết bị.
Liên quan đến hoạt động sử dụng internet.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng đã thừa nhận.
Lợi dụng lãnh thổ Việt Nam.
Và hạ tầng mạng internet.
Để tiến hành đường dây đánh bạc cho người Trung Quốc.
Trước đó, lực lượng công an thành phố Hạ Long.
Đã tiến hành kiểm tra, rà soát chặt chẽ.
Người nước ngoài cư trú, hoạt động trên địa bàn.
Kịp thời phát hiện nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Từ đó báo cáo và phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Xác lập đấu tranh thành công chuyên án.
Cái thứ nhất là nắm được tình hình.
Và giải quyết.
Tất cả tham mưu cấp ủy chính quyền.
Cũng như lực lượng công an.
Đã giải quyết những vấn đề an ninh trật tự.
Ngay tại khu.
cái thứ hai
Cái thứ hai.
Qua công tác.
Mà lắm hộ lắm người.
Quản lý cư trú.
Đã phát hiện ra nhiều những cái vụ việc.
Để phục vụ cho công tác.
Phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lực lượng cảnh sát khu vực đã bám sát được dân.
Đã thực hiện đúng được cái chức năng nhiệm vụ.
Theo đúng cái thông tư 09.
Mà Bộ Công an quy định.
Tức là gần dân, sát dân.
Và tất cả mọi vấn đề được giải quyết.
Ngay tại cơ sở.
Không chỉ là kiểm tra nhân hộ khẩu.
Quản lý cư trú.
Lực lượng công an cơ sở.
Đội ngũ cảnh sát khu vực.
Cũng được giao nhiệm vụ tập trung quản lý.
Đối với các đối tượng nghiện ma túy trên địa bàn phường.
Xác định tình trạng đưa người nghiện.
Vào áp dụng biện pháp giáo dục.
Tại cộng đồng hay cai nghiện bắt buộc.
Mục tiêu hướng tới là ngăn ngừa.
Không để phát sinh các vụ việc mất an ninh trật tự.
Tạo điều kiện để người nghiện ma túy.
Sau cai có thể tái hòa nhập cộng đồng.
Đối với từng nhiệm vụ đề ra.
Công an thành phố Hạ Long.
Giao trách nhiệm cho người đứng đầu công an các phường để có cơ chế kiểm tra, giám sát.
Đảm bảo thực chất và hiệu quả.
Tháng đầu năm 2019 thì chúng tôi thực tế chúng tôi.

Rất là tốt, luôn luôn theo dõi bám sát địa bàn, phải là nắm.
rồi là tác phong rất là tốt
Nói chung là hòa nhã rồi là tác phong rất là tốt, nói chung là đúng tư cách của người công an nhân dân.
Sắp xếp tinh gọn bộ máy.
Đảm bảo hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Theo hướng tập trung về cơ sở.
Là một chủ trương lớn của Bộ Công an.
Kiện toàn, nâng cao chất lượng.
Đội ngũ cảnh sát khu vực.
Là giải pháp để có thể giải quyết tốt.
Những vấn đề nổi lên trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đảm bảo chủ động.
Kịp thời phát hiện đấu tranh hiệu quả.
Với các loại tội phạm.
Giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân.